Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn đại biểu cấp cao đã đến thăm và nói chuyện với tập thể cán bộ, công nhân viên công ty Viettel Peru.
Đề nghị Bitel cần đón đầu thị trường bằng công nghệ hiện đại, nâng cao chất lượng dịch vụ, hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Để trở thành biểu trưng của tình hữu nghị giữa Việt Nam và Peru.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã đến thăm văn phòng chi nhánh Peru của Tổng công ty thăm dò và khai thác dầu khí PVEP.